Ngày 30 tháng 8, lực lượng biên phòng Quảng Trị phối hợp với Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân.
Cứu hộ thành công 14 ngư dân gặp nạn trên biển, đưa vào bờ an toàn.
Trước đó vào lúc 10 h 50 phút ngày 29 tháng 8, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị nhận được tin báo.
Của ông Nguyễn Quang Thoại, sinh năm 1966, trú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Là thuyền trưởng tàu QB 91124 TS báo tàu bị hỏng máy tại vị trí cách đảo Cồn Cỏ về hướng đông bắc.
50 hải lý. Đến 2 giờ 30 phút ngày 30 tháng 8, tàu KN 365 của Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân.
Đã tiếp cận được tàu cá bị nạn. Đến khoảng 9 giờ cùng ngày, tàu KN 365 đã lai dắt tàu bị nạn.
Về đến phao số 0, cảng Cửa Việt, tỉnh Quảng Trị an toàn.